Tại Hà Giang, đợt mưa lớn kéo dài vừa qua đã làm sạt lở đất đá, gây ách tắc một số tuyến đường giao thông.
Gây thiệt hại đến tài sản và hoa màu của nhân dân, cùng các công trình phúc lợi khác trên địa bàn tỉnh.
Mưa lớn cũng đã làm một người thiệt mạng là anh Nùng A Đại, sinh năm 1994.
Tại thôn Mè Nắm, xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc do khi đi qua khe núi bị đá lăn trúng người.
Theo thống kê của Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Tính từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7, mưa lớn đã làm ảnh hưởng tới nhiều hộ dân.
Tại các huyện Yên Minh, Hoàng Su Phi, Xín Mần, Bắc Mê và Vị Xuyên.
Trong đó có nhiều nhà dân bị sập tại huyện Hoàng Su Phi và Mèo Vạc.
Nhiều nhà phải di rời khẩn cấp tại huyện Xín Mần.
Về nông lâm thủy sản, mưa đã làm ngập úng trên 5.500 m hai, vùi lấp hàng chục nghìn mét vuông lúa.
Về giao thông, mưa lũ cũng đã gây sạt lở nhiều tuyến đường tại tất cả các huyện trên địa bàn tỉnh.
Với hàng trăm nghìn mét khối đất đá vùi lấp mặt đường, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Tổng giá trị thiệt hại ước tính là gần 20 tỷ đồng trong 3 ngày vừa qua.
Ủy ban nhân dân các huyện, xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã huy động lực lượng xuống cơ sở.
Nắm bắt tình hình, thăm hỏi, khắc phục tạm thời để ổn định sinh hoạt và sản xuất cho các hộ bị thiệt hại.
Đồng thời chủ động lập phương án khắc phục, trước mắt ưu tiên sửa chữa các điểm sạt lở đảm bảo giao thông.
Chủ động hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả sau mưa lớn để bà con nhân dân yên tâm sản xuất, ổn định cuộc sống.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong những ngày tới.
Tình hình thời tiết tại các tỉnh miền núi phía Bắc vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Do vậy, các địa phương cần tiếp tục chủ động triển khai tuyên truyền, cảnh báo cho nhân dân.
Nâng cao cảnh giác, chủ động đề phòng khi có mưa lớn kèm sấm sét, gió lốc, gây lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.